Ngày 12 tháng 3, chương trình giao lưu văn hóa Nhật Bản và triển lãm hoa anh đào đã chính thức khai mạc.
Tại quảng trường Nhà hát thành phố Hải Phòng.
Tới dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và ngài Iijima Isao, cố vấn đặc biệt của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Hoạt động giao lưu văn hóa diễn ra sôi động với các tiết mục nghệ thuật đặc sắc của các nghệ sĩ.
Diễn viên đến từ đất nước mặt trời mọc và các đoàn nghệ thuật thành phố Cảng Hải Phòng.
Đã tô đậm thêm tình hữu nghị, nét đẹp văn hóa đất nước con người Việt Nam Nhật Bản.
Triển lãm với hơn 100 cây hoa anh đào và hàng nghìn cành hoa anh đào tươi được đưa từ Nhật Bản đến.
Đã ra mắt người dân và du khách tại trung tâm thành phố Hải Phòng.
Triển lãm kéo dài đến hết ngày 14 tháng 3.
Nhân dịp này, Nhật Bản đã trao tặng thành phố Hải Phòng một xe chữa cháy.
Có thể vừa hoạt động trên cạn, vừa hoạt động dưới nước.